Chiều ngày 21 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lê Thái Sơn, sinh năm 1992, hộ khẩu tại phố Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Kết nối Á Châu, đơn vị tổ chức sự kiện đêm nhạc hội mùa thu năm hai nghìn.
Tại công viên nước Hồ Tây vào tối ngày 16 tháng 9 vừa qua.
Tại đêm nhạc này đã xảy ra sự cố đặc biệt nghiêm trọng khi có 7 nạn nhân tử vong.
Năm nạn nhân cấp cứu trong tình trạng nguy kịch do sốc ma túy.
Được biết, Lê Thái Sơn bị giữ khẩn cấp về hành vi vi phạm các quy định về an toàn lao động.
Vệ sinh lao động, về an toàn ở những nơi đông người, được quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo cơ quan điều tra, Lê Thái Sơn phải chịu trách nhiệm về cái chết của 7 nạn nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội cũng ra lệnh bắt khẩn cấp.
đối với bùi mạnh duy sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Năm 1999, ở ngõ 160 Bạch Đằng, phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Về tội lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, trước khi tham dự đêm nhạc, Duy đã rủ 15 thanh niên tham gia tổ chức gom tiền mua 10 viên thuốc lắc và cần sa.
Phân phát cho các thành viên trong nhóm sử dụng tại đêm nhạc.
Trong số 15 người này có một nạn nhân bị sốc ma túy phải vào bệnh viện cấp cứu.
Liên quan đến vụ án này, ngày 17 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy và lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ được một số túi ni lông chứa ma túy ketamin.
Và nhiều vật dụng nghi chứa chất ma túy tổng hợp cùng hàng trăm quả bóng cười đã sử dụng.
Cơ quan điều tra cũng đang làm rõ việc công ty Á Châu cùng một đơn vị khác hợp tác bán bóng cười.
Khí N2O, một loại chất nguy hiểm tại đêm nhạc.